Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Nguyễn Thanh Nhân.
Trú tại xã Tịnh Đông, huyện Sơn Tịnh về hành vi dùng dao đâm đôi nam nữ thương vong.
Trước đó trong lúc nhậu, Nguyễn Thanh Nhân xảy ra mâu thuẫn với ông Đinh Văn Chí.
Và con gái của ông Trí là Đinh Thị Thinh, trú tại xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây.
Dạng sáng ngày 28 tháng 5, Nhân mang theo dao dựa, dùng áo quấn mặt để không ai nhận ra.
Rồi lẻn vào nhà ông Trí dùng dao đâm chị Thinh và bạn trai là Đinh Văn Hà. Hậu quả.
Chị Thinh tử vong, anh Hà bị thương, được đưa đi cấp cứu. Công an tỉnh Hậu Giang vừa phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá đường dây đánh bạc.
Liên tỉnh quy mô lớn, bước đầu số tiền đánh bạc được thống kê lên đến khoảng 560 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh khám xét khẩn cấp.
Đối với 9 đối tượng, tạm giữ gần 200 triệu đồng tiền mặt, nhiều đồ vật trang sức bằng kim loại màu vàng.
Một xe ô tô, 10 xe máy, 20 điện thoại di động, một máy tính bảng, ba máy tính xách tay.
Dùng vào việc đánh bạc, nhiều thẻ ATM và nhiều sổ sách giấy tờ tính toán tiền cược.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận thực hiện hành vi đánh bạc qua các trang cá cược bóng đá.
Như Sbobet, ibet 888, trang đá gà mạng sv88, tổ chức mua bán lô đề của các đài miền Nam miền Bắc.
Số tiền đánh bạc bước đầu thống kê của các đối tượng vào khoảng 560 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Một nhóm thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng trọ.
Đã bị công an huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định bắt quả tang.
Khám xét tại chỗ, ngoài ma túy, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ hai khẩu súng ngắn.
Trước đó vào rạng sáng ngày 19 tháng 5, tại khu vực xóm Nhì, xã Trung Thành, huyện Vụ Bản.
Tổ tuần tra phát hiện và bắt quả tang Hoàng Trung Anh cùng bốn nam nữ khác tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng trọ. Qua kiểm tra nhanh, cả 5 người đều dương tính với ma túy.
Khám xét tại chỗ, ngoài ma túy, thiết bị đèn chiếu sáng, tổ công tác còn phát hiện và thu giữ hai khẩu súng ngắn là vũ khí quân dụng.
Công an huyện Vụ Bản đã tạm giữ hình sự 3 trên tổng số 5 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời chuyển cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng. Hôm nay.

Tàu BT 99900 TS. Thời điểm này, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Võ Văn Tiếng, quê tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của ông Tiếng, trên tàu đang vận chuyển khoảng 150 lít dầu diesel không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp hàng hóa.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trưa nay, một vụ cháy lớn xuất phát từ ngôi nhà ở kết hợp làm cơ sở sửa chữa lốp xe ô tô tại xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Sau đó lan sang hai nhà bên cạnh khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ngọn lửa bước đầu được xác định là bùng lên từ cột phát sóng điện thoại trên nóc nhà nơi xảy ra cháy.
Sau đó lan theo cầu thang máy xuống tầng một của căn nhà.
Sau khoảng 20 phút, cháy đã lan sang hai nhà bên cạnh cũng kinh doanh cùng mặt hàng này.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng điều động phương tiện chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Việc dập lửa gặp nhiều khó khăn do bên trong cơ sở có chứa nhiều lốc ô tô nên bắt cháy nhanh.
Đến 13 h 45 phút đám cháy được khống chế.
Thống kê ban đầu vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng ba căn nhà gồm nhiều tài sản đã bị thiêu rụi và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, Công an tỉnh Nghệ An liên tiếp phát hiện nhiều vụ việc thanh thiếu niên sử dụng khí cười hay thuốc lá điện tử chứa chất ma túy.
Các chất ma túy này sau khi sử dụng đều gây ảo giác, kích thích cho người dùng, gây ra những hệ lụy khôn lường cho bản thân và xã hội.
Nam thanh niên 21 tuổi này, trú tại tỉnh Nghệ An, đã phải nhập viện trong tình trạng sốc nặng do hút thuốc lá điện tử có chứa ma túy dạng tinh dầu.
Đây chỉ là một trong rất nhiều trường hợp phải nhập viện sau khi hút thuốc lá điện tử.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay.
Bệnh viện Đa khoa huyện Diễn Châu đã tiếp nhận 5 trường hợp bị sốc sau khi hút thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy.
Trong số đó có trường hợp đã bị tổn thương nặng tới phổi, nhập viện trong tình trạng sùi bọt mép.
Mới đây, Công an huyện Diễn Châu và Công an thành phố Vinh đã huy động lực lượng bắt 52 đối tượng liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chất ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử, bóng cười.
Do đối tượng Cao Văn Thịnh trú tại huyện Diễn Châu cầm đầu, thu giữ hơn 37.000 chiếc thuốc lá điện tử, 45 bình khí N2O, 890 quả bóng cười.
Đối tượng sử dụng các cái cộng tác viên đó là những người nam thanh niên, những người trẻ tuổi mà có cái lượng tương tác và theo dõi cao trên mạng xã hội.
Và từ đó là đối tượng lợi dụng lôi kéo các cái cộng tác viên để các cái cộng tác viên là mua bán vận chuyển.
Các loại ma túy dưới dạng là thuốc lá điện tử và bóng cười cho những người sử dụng.
Thuốc lá điện tử thì rất là nhiều chủng loại.
Từ các đối tượng có thể nhập mà các cái lính phụ kiện, rồi các cái loài tinh dầu về có thể là để pha trộn vào và cũng có thể là nhập nguyên nguyên chiếc dưới các cái dạng khác nhau đưa về để bán ra thị trường.
Và có nhiều dạng trong đó thì để xử lý được cái này.
Chúng ta cũng phải nắm rất rõ về cái quy luật hoạt động cũng như là phải tổ chức giám định rồi cơ quan chức năng để có căn cứ để mà xử lý các cái đối tượng buôn bán cũng như là sử dụng thuốc lá điện tử.
Thực tế cho thấy nhiều bạn trẻ vẫn chưa ý thức được tác hại của thuốc lá điện tử, khí cười khi cho rằng các chất cấm này cũng giống như thuốc lá bình thường.
Cùng với đó, hiện nay, các chất kích thích, đặc biệt là thuốc lá điện tử được bày bán tràn lan trên thị trường với mẫu mã bắt mắt, rất dễ mua.
Điều này mang đến thách thức trong kiểm soát cũng như hạn chế những tác hại mà vấn đề này gây ra cho cả một thế hệ trẻ.
Trong thời gian qua thì Ủy ban nhân huyện cũng đã chỉ đạo các cái phòng ngành, các cái cơ quan trên địa bàn huyện là một là tăng cường phối hợp công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về cái việc sử dụng thuốc lá, nhất là cái thuốc lá điện tử.
Cái thứ hai là cùng phối hợp với cơ.
Quan chức năng để kịp thời là tố giác, phát giác các cái trường hợp, các đối tượng mà có các cái biểu hiện là buôn bán trên địa bàn để cho công an có cái lập các chuyên án để triệt phá.
Xử lý nghiêm cái tình trạng sử dụng buôn bán và sử dụng thuốc lá điện tử trên địa bàn của huyện Yên Châu.
Nhiều vụ việc đã bị cơ quan công an đấu tranh bóc gỡ và thu giữ hàng chục nghìn sản phẩm thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy và bình khí cười.
Những diễn biến này cho thấy rất.
Cần có sự quan tâm, quản lý sát sao con em mình từ các bậc phụ huynh, giúp các em có kiến thức để chủ động tránh xa các loại chất cấm này.
Thưa quý vị, 7 xã vùng cao ở vùng lục khu thuộc huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng được gọi là vùng đất khát vì hoàn toàn không có một dòng sông con suối nào chảy qua.
Và từ đầu năm cho đến nay, hạn hán kéo dài đã khiến cho tình trạng thiếu nước cho người dân sinh hoạt ngày càng trầm trọng hơn.
Trước tình hình đó, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cao Bằng đã ra quân.
Triển khai lực lượng và phương tiện hỗ trợ phần nào cho người dân lục khu có thêm nguồn nước sinh hoạt để vượt qua giai đoạn khó khăn này.